Tối ngày 17 tháng 11 tại Hà Nội đã diễn ra lễ kỷ niệm 86 năm ngày truyền thống Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Và trao thưởng giải báo chí vì sự nghiệp đại đoàn kết toàn dân tộc lần thứ 12.
Đến dự chương trình có đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương.
Phát biểu tại buổi lễ, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Nguyễn Thiện Nhân nêu rõ.
Cách đây hơn 13 năm, đúng vào dịp kỷ niệm 78 năm Ngày báo chí cách mạng Việt Nam 21 tháng 6 năm 2000.
Ban Thường trực Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam phối hợp với Ban Tư tưởng Văn hóa Trung ương.
Hội Nhà báo Việt Nam, Báo Nhân dân, Đài Truyền hình Việt Nam, Đài Tiếng nói Việt Nam.
Tổ chức giải báo chí vì sự nghiệp đại đoàn kết dân tộc do Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam chủ trì.
Lần tổ chức giải báo chí vì sự nghiệp đại đoàn kết dân tộc đã trở nên gần gũi, quen thuộc với đông đảo các phóng viên.
Biên tập viên, cộng tác viên các cơ quan báo chí và đồng bào cả nước.
Tại buổi lễ, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân và đồng chí Võ Văn Thưởng đã trao giải A cho 5 tác phẩm tác giả đoạt giải.
Giải thưởng vì sự nghiệp đại đoàn kết dân tộc lần thứ 12 năm 2015 2016 đã nhận được 1.354 tác phẩm.
Của gần 200 cơ quan báo chí trong cả nước tham dự.
Điều đó khẳng định sức lan tỏa của giải báo chí vì sự nghiệp đại đoàn kết dân tộc.
Và ảnh hưởng của xã hội của giải này ngày càng rộng lớn, được quần chúng ghi nhận.